Nhằm nâng cao chất lượng và xây dựng thương hiệu gạo Việt Nam, mở rộng thị trường xuất khẩu ra thế giới.
Thì việc hình thành chuỗi liên kết trong sản xuất gạo tại các địa phương là hướng đi cần thiết.
Một mô hình đang được thực hiện có hiệu quả tại tỉnh Nam Định là một ví dụ điển hình.
Có được nguồn giống tốt cộng thêm sự liên kết chặt chẽ của doanh nghiệp.
Nên nông dân đã có được loại gạo tám thơm ngon danh tiếng trong cả nước.
Hiện bà con ở xã Đại Hải, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định đang trồng lúa 8 Nam Định.
Là dòng lúa tốt với rất nhiều ưu điểm, bà con được hỗ trợ hoàn toàn về nguyên liệu đầu vào.
Trong quá trình chăm sóc lúa, các kỹ sư nông nghiệp trực tiếp xuống hướng dẫn bà con nông dân.
Đến kỳ thu hoạch, doanh nghiệp trực tiếp xay sát và đóng gói trong mô hình khép kín hiện đại.
Chương trình của chúng tôi đang làm thì sẽ đưa đến cho người tiêu dùng một cái sản phẩm tối ưu.
Thứ nhất là truy xuất được nguồn gốc, cái thứ hai là đảm bảo độ an toàn thực phẩm.
Cái thứ tư nữa là luôn luôn được phục vụ kịp thời.
Và người nông dân thì.
Sẽ chủ động sản xuất.
Mô hình này chính là hướng đi tất yếu của việc hình thành chuỗi liên kết.
Giúp địa phương phát triển bền vững ngành lúa gạo hướng đến xuất khẩu.
Đấy là một cái hướng đi tất yếu và nó có hiệu quả nhất.
Hiệu quả cả đối với người sản xuất và cả người nông dân.
Bởi vì hiện nay công ty thu mua của người nông dân hơn ngoài thị trường khoảng từ 15.
Chúng ta muốn xuất khẩu gạo mà gọi là chất lượng cao.
Do cần phải có giống tốt.
Rồi cần phải có quy trình canh tác bền vững.
Giảm thiểu cái tác hại đến tiêu cực đến môi trường.
Và như vậy là sẽ đóng góp vào rồi khâu chế biến sau thu hoạch.
Và đặc biệt là khâu truyền thông và marketing.
Việt Nam đang tập trung mọi nguồn lực nhằm xây dựng thương hiệu, nâng cao chất lượng gạo.
Đồng thời triển khai thực thi chiến lược phát triển thị trường xuất khẩu gạo.
Và khung khổ pháp lý mới điều hành hoạt động xuất khẩu gạo.
Câu chuyện cây lúa.
Nam Định cho thấy nếu lựa chọn một giống lúa chủ lực.
Đồng thời thay đổi phương thức sản xuất.
Thì gạo Việt mới có thể khẳng định vị trí của mình.
Trên thị trường trong nước, khu vực và thế giới.